Lời khai của Thái, thành viên tham gia trong các nhóm ở hầu hết tỉnh thành trong cả nước, thậm chí ở cả nước ngoài. Số lượng gái bán hoa được Thái môi giới lên đến hàng nghìn lượt. Thành phần gái bán hoa rất đa dạng, gồm cả gái bán hoa chuyên nghiệp, sinh viên, người mẫu, diễn viên, ca sĩ, KOL. Từ khi tham gia môi giới mại dâm thông qua các nhóm kín đến khi bị phát hiện, Thái đã hưởng lợi bất chính từ phí gia nhập của các thành viên và tiền môi giới mại dâm với tổng số tiền hơn 15 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, thời lượng của video đến đây là hết. Những thông tin mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật. Mong quý vị và các bạn chú ý theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.